Ubnd tỉnh Quảng Nam vừa quyết định hủy bỏ việc tạm dừng một số hoạt động để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cho phép các bãi tắm biển công cộng hoạt động trở lại theo tinh thần chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên, người dân tắm biển phải thực hiện đúng các biện pháp bảo đảm an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Theo chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ, cùng với đó nghiêm cấm các hoạt động mua bán, ăn uống trên bãi biển.
Các địa phương có bãi biển tuyên truyền để người dân thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Đồng thời tăng cường kiểm tra, xử phạt nghiêm các trường hợp vi phạm công tác phòng chống dịch.